Sau khi nhận tiền, các đăng kiểm viên thực hiện các thủ đoạn như đối với lỗi phanh sẽ cài số lùi khi máy đo nhiên liệu kết quả đạt yêu cầu, lỗi tiêu chuẩn khí thải, đăng kiểm viên sẽ che mắt cảm biến khí thải để xác nhận đạt tiêu chuẩn. Vụ án đang được mở rộng điều tra.
Công an tp Hồ Chí Minh đã hoàn tất kết luận điều tra, chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đề nghị truy tố Nguyễn Phương Hằng cùng với ba đồng phạm về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo kết luận điều tra, bị can Nguyễn Phương Hằng có vai trò chủ mưu cầm đầu toàn bộ vụ án. Nhóm của bị can bao gồm Nguyễn Thị Mai Nhi, Lê Thị Thu Hà và Huỳnh Công Tân có vai trò đồng phạm giúp sức cho Nguyễn Phương Hằng thực hiện hành vi phạm tội của mình.
Qua đấu tranh, bị can Nguyễn Phương Hằng cũng thừa nhận các thông tin mà bà Hằng phát ngôn gây ảnh hưởng đến uy tín danh dự về 9 cá nhân này là do bà Hằng.
Đọc trên internet, đọc báo và nắm mơ hồ chứ chưa được kiểm chứng và không có căn cứ chứng minh.
Tại Sóc Trăng, 10 đối tượng có hành vi tàng trữ, tổ chức sử dụng và sử dụng trái phép chân ma túy vừa bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh phối hợp với Công an huyện Mỹ Xuyên bắt quả tang.
Cụ thể vào khoảng 0 giờ 30 phút ngày 30 tháng 1, lực lượng chức năng đã bất ngờ ập vào căn nhà không số.
Trên đường vào làng điện lực thuộc ấp Hòa Mỹ, thị trấn Mỹ Xuyên, thì bắt quả tang 10 đối tượng đang sử dụng ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 6 bịch ma túy tổng hợp, 18 viên thuốc lắc và một số dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Qua làm việc, căn nhà này do Nguyễn Thành Hưng sinh năm 2003 thuê để ở và dùng một phòng cho các đối tượng khác thuê theo giờ để tổ chức sử dụng ma túy.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các đồng chí đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.